Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Tp Hcm đã tổ chức họp mặt kỷ niệm 50 năm ngày thành lập Liên minh các lực lượng dân chủ vì hòa bình Việt Nam 20 tháng 4.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các nhân sĩ trí thức yêu nước.
Cách đây 50 năm, tại căn cứ Trung ương Cục miền Nam, Liên minh đã được thành lập, thu hút đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Đến từ nhiều tỉnh thành phía Nam cùng tham gia đánh đuổi quân xâm lược.
Cùng với Mặt trận Dân tộc Thống nhất chống Mỹ ở miền Nam, Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam.
Chính phủ Cách mạng Lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam, Liên minh các lực lượng dân tộc, dân chủ và hòa bình Việt Nam.
Có vai trò quan trọng trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc và góp phần tạo nên chiến thắng mùa xuân năm 1975, thống nhất đất nước.
50 năm đã trôi qua, nhưng những con người là những nhân chứng lịch sử ngày ấy vẫn sáng ngời lòng yêu nước và lý tưởng cách mạng.
Họp mặt là dịp để cùng nhau ôn lại một giai đoạn lịch sử đầy ý nghĩa, không chỉ là lời nhắc nhở, là sự tri ân.
Mà còn là tiếp nối những giá trị bất biến, giữ gìn và phát huy những truyền thống, những thành quả cách mạng vẻ vang của Đảng.